Vừa rồi là một số nội dung nổi bật sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ hôm nay, thứ hai ngày 27 tháng 9. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, hiện nay thì tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước mỗi ngày đều ghi nhận những diễn biến tích cực.
Nhiều địa phương đã thực hiện nới lỏng giãn cách.
Và thông tin chi tiết sẽ có trong phần tin tức 24 giờ ngay sau đây.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị các bộ, cơ quan ngang bộ và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Kịp thời động viên khen thưởng và đề xuất khen thưởng đối với các tập thể cá nhân.
Có giải pháp sáng tạo, thành tích xuất sắc tiêu biểu trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong thời gian vừa qua, nhiều địa phương thực hiện quyết liệt, đồng bộ, sáng tạo, hiệu quả các giải pháp phòng chống dịch COVID-19.
Như tại quận 6, huyện Củ Chi của thành phố Hồ Chí Minh.
trong thời gian vừa qua nhiều địa phương thực hiện quyết liệt đồng bộ sáng tạo hiệu quả các giải pháp phòng chống dịch covid mười chín

như tại quận sáu huyện củ chiến

Phòng giáo dục đào tạo các cơ sở giáo dục và tiếp tục thực hiện các biện.

Chấp hành nghiêm khai báo y tế bằng mã QR. Trong một diễn biến liên quan.
trong thời gian vừa qua nhiều địa phương thực hiện quyết liệt đồng bộ sáng tạo hiệu quả các giải phòng chống dịch covid mười chín
như tại quận sáu huyện củ chiến

Nhất là xét nghiệm tầm soát 2 đến 3 ngày một lần tại các điểm phong.

như tại quận sáu huyện củ chiến

trường hợp nam thanh niên này khi được kiểm tra đã không xuất trình được giấy đi đường cũng như các giấy tờ liên quan và buộc phải quay đầu xe
trường hợp nam thanh niên này khi được kiểm tra đã không xuất trình được giấy đi đường cũng như các giấy tờ liên quan và buộc phải quay đầu xe
trường hợp nam thanh niên này khi được kiểm tra đã không xuất trình được giấy tờ liên quan và buộc phải quay đầu xe
Toàn bộ số vaccine được Bộ Y tế tiếp quản để kịp thời chuyển đến các địa phương.
Tăng độ bao phủ tiêm chủng vaccine, giảm số ca mắc và tử vong.
Thống kê của ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh xác định khoảng 150.000 ca có kết quả test nhanh.
Dương tính với Covid-19 chưa được cấp mã số để quản lý.
Điều này có nghĩa là số ca mắc thực tế sẽ cao hơn rất nhiều.
So với con số mà Bộ Y tế đã công bố vừa qua.
Nguyên nhân do hướng dẫn của Bộ Y tế chỉ cấp mã số cho trường hợp có kết quả.
Xét nghiệm khẳng định RT-PCR dương tính, trong khi vào giai đoạn khoảng.
Từ giữa tháng 8 năm 2021, số F phát hiện bằng test nhanh của thành phố rất lớn.
Bệnh nhân đông không đủ nguồn lực thực hiện xét nghiệm RT PCR ngay cho tất cả.
Do đó buộc phải công nhận test nhanh dương tính là F để kịp thời cách ly điều trị.
Đối với 150.000 ca này, thực tế ngành y tế thành phố vẫn phải ghi nhận.
Quản lý đầy đủ lâu nay, bệnh nhân được chăm sóc phát thuốc điều trị bình thường.
Và kế hoạch này được bộ phận thường trực phòng chống dịch của Bộ Y tế tại tp.
Cho phép kết quả test nhanh dương tính được ghi nhận là F đối với các trường hợp được chỉ định cách ly tại nhà.
Như vậy, nếu được Bộ Y tế công nhận, 150.000 ca trên sẽ giúp thành phố giải quyết.
Rất nhiều vấn đề, trong đó kéo giảm tỷ lệ tử vong đáng kể xuống còn khoảng 2%.
So với tỷ lệ mắc Covid-19 tử vong của thế giới hiện giao động từ 2,1 đến 4,4.
Một trong những tín hiệu sẵn sàng cho việc mở cửa thực hiện trạng thái bình thường mới.
Ở thành phố Hồ Chí Minh là nhiều địa phương đã tháo dỡ hàng rào cố định.
Tại các con hẻm ở vùng xanh để người dân đi lại thuận tiện.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên Nhịp sống 24 trên 7.
Trước đó, để đảm bảo việc tuân thủ thực hiện giãn cách xã hội, ai ở đâu ở yên đó.
Chính quyền địa phương đã dùng đủ vật dụng để tạo thành hàng rào giải chiến.
Tại các con hẻm trong khu dân cư.
3 ngày nữa, thành phố bắt đầu mở cửa dần các hoạt động ở trạng thái bình thường mới.
Việc tháo dỡ đã khiến người dân cảm thấy bớt ngột ngạt hơn sau nhiều tháng chỉ ở nhà.
Sau khi thấy tháo chốt rất là vui mừng, bây giờ chuẩn bị công ăn việc làm lại.
Nói chung là cuộc sống cũng hơi khó khăn nhưng mà cũng được nhờ ủy ban rồi thành phố rồi đảng nhà nước giúp đỡ.
Thì mọi việc nói chung là cũng ổn, bà con cũng đâu vào đó và nghiêm chỉnh chấp hành những nội quy của nhà nước.
Thấy là rất là vui mừng, thì tại vì nếu mà cũng bớt bớt bệnh rồi thì người ta mới mở cho mình.
Thì cũng không có ra đường, cũng ở trong nhà thôi, nhưng mà nó cũng thoải mái hơn chút xíu.
Mấy nay có cái hàng rào thì mình đi lại như thế nào cô?
Thì không có đi đâu hết á, có shipper đến mua hàng rồi nó giao cho mình rồi.
Với lại phường cho rau cho cổ. Thì mừng trong lòng vui mừng thì bớt bệnh rồi.
Thì người ta mới xả ra thì cũng đỡ, là khỏe rồi.
Theo đó, khu vực được tháo dỡ rào chắn là vùng xanh để kiểm soát được dịch.
Riêng vùng đỏ và vùng cam vẫn được giữ nguyên.
Mặc dù tiếp tục triển khai các biện pháp để phòng chống dịch sau khi tháo dỡ các rào chắn chốt kiểm soát.
Nhưng chính quyền phường 9 quận Phú Nhuận vẫn còn nhiều băn khoăn.
Khi ý thức của một số người dân vẫn chưa tốt, chưa thực.
Các quy định về phòng dịch.
Trong khi tháo chốt thực hiện, thứ nhất là phải đảm bảo nguyên tắc là 5K.
Người dân đi là phải có cái đảm bảo thứ nhất phòng chống dịch.
Và đồng thời cũng tăng cường kiểm tra, giám sát để tuyên truyền vận động người dân.
Trong công tác thực hiện 5K đảm bảo phòng chống dịch để không lây lan bệnh dịch.
Qua nắm bắt được tình hình thì người dân rất là vui và phấn khởi.
Trong cái việc mà đã thực hiện tháo chốt để được thông thoáng.
Bên cạnh đó thì về mặt quản lý chính quyền thì cũng hơi lo.
Công tác mà đảm bảo cái phòng chống dịch, một số người dân vẫn còn chủ quan.
Do đó mình cũng phải tuyên truyền, tăng cường công tác tuyên truyền.
Đồng thời cũng tăng cường công tác xử lý đối với những trường hợp là trong công tác phòng chống dịch.
Theo kế hoạch, từ nay đến ngày 30 tháng.
Các rào chắn sẽ tiếp tục được tháo dỡ dần.
Sau ngày 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh duy trì 12 chốt kiểm soát ra vào thành phố.
Và 39 chốt tại địa bàn cơ ngõ giáp ranh với các tỉnh.
Lực lượng tại các chốt kiểm soát vẫn tiếp tục kiểm tra xe và người bằng mã qr.
Và các công cụ nhận diện của từng ngành, từng lĩnh vực.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đã bước vào giai đoạn nước rút.
Để tái hoạt động kinh tế và trở lại cuộc sống bình thường.
Và để làm được điều đó, thành phố Thủ Đức và 21 quận huyện.
Cần phải giữ vững vùng xanh an toàn, ngăn chặn và đẩy lùi các nguy cơ.
Nêu cao ý thức của người dân trong việc bảo vệ mình và cộng đồng.
Đến nay, thành phố Thủ Đức đã xây dựng được 928 vùng xanh, vùng an toàn.
Theo năm tiêu chí đề ra của ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Trong đó, lực lượng công an thành phố Thủ Đức tham gia bảo vệ kiểm soát vùng xanh.
Theo nguyên tắc giữ chặt, kiểm soát nghiêm, đảm bảo thực hiện nghiêm các quy định về giãn cách.
Giữa cá nhân với cá nhân, giữa gia đình với gia đình, giữa người dân trong khu vực vùng xanh.
Với người dân bên ngoài.
Đây được xem là lá chắn vững chắc trong phòng chống dịch.
Để cuộc sống của người dân trở lại trạng thái bình thường. Hiện nay thì lãnh đạo của thành phố Thủ Đức cũng.
Đã chỉ đạo để tiếp tục một cái giai đoạn 2, đó là đưa ra những cái tiêu chí để xác lập cái vùng an toàn. Thế thì vùng an toàn đó là trên cơ sở những cái vùng xanh chúng ta đã giữ được từ trước tới nay, xét nghiệm lại không có cái trường hợp nào F0 hoặc có F0 mà đã được đưa ra khỏi cộng đồng, cách ly khỏi cộng đồng, đi vào các cái nơi điều trị và xét nghiệm liên tiếp 7 ngày.
Mà không còn có cái trường hợp nào nhiễm bệnh nữa thì xác định đây là cái vùng an toàn.
Mặc dù công tác kiểm soát dịch tại thành phố Hồ Chí Minh còn nhiều khó khăn.
Nhưng với lộ trình mà thành phố đề ra là kiểm soát dịch an toàn đến đâu mở cửa trở lại đến đó.
Và không thể lơ là trong phòng chống dịch.
Công an tp Hcm đã nỗ lực kiểm soát đi.
Lại của người dân trong vùng, đảm bảo tốt nguồn cung ứng thực phẩm.
Để người dân đồng lòng cùng chính quyền phòng chống dịch. Dạ, em rất là tin tưởng là thành phố mình là giờ là em hy vọng là có thể là dập tắt được dịch này kia để cuộc sống mọi người được trở lại bình thường. Tại vì là thành phố giờ mình cũng đang là làm các chỉ thị là có thể tốt nhất cho người dân ạ. Mình mong làm sao chính quyền thành phố và cả tất cả những mạnh thường quân này kia kia nọ có một sự hỗ trợ cho những người dân khó khăn trong cái thời điểm hiện tại, và người dân cũng sẽ hết.
Lòng để chi? Để vượt qua cái cơn đại dịch này thì đó là điều mong muốn của người dân. Nếu không có sự đồng hành, quan tâm, tự giác của người dân thành phố.
Trong cuộc chiến phòng chống dịch này thì chỉ có nhà nước và chính quyền.
Thì cũng rất là khó thành công được.
Và tôi cũng kêu gọi mọi người dân chúng ta hãy có ý thức thật cao.
Chúng ta cố gắng khắc phục những khó khăn để chúng ta quay lại cuộc sống bình yên.
Cuộc sống bình thường như trước đây nó vẫn diễn ra.
Để đạt mục tiêu kiểm soát dịch đưa thành phố Hồ Chí Minh trở lại trạng thái bình thường.
Và tận dụng tối đa thời gian những ngày cuối tháng 9 này để đạt được kết quả đề ra.
Lực lượng công an tp hcm vẫn đang nỗ lực cùng chính quyền địa phương.
Sự phối hợp của người dân để tiếp tục phát huy những thành quả trong mở rộng vùng xanh an toàn.
Để góp phần xanh hóa toàn địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Xin được chuyển sang một tin tức khác.
Thưa quý vị, ngày 27 tháng 9, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết đã hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố ông Diệp Dũng, 53 tuổi, cựu chủ tịch Hội đồng quản trị của Sài Gòn.
Co op về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Ngoài ông Diệp Dũng, công an cũng truy tố Nguyễn Hoài Bắc 37 tuổi, Lê Thị Phương Hồng 42 tuổi.
Cả hai từng công tác trong ngành công an tại tp hcm.
Theo kết luận điều tra qua làm việc, ông Diệp Dũng khai có người cung cấp thông tin.
Về việc công an kiểm tra xác minh nguồn tin tố giác tội phạm xảy ra tại Sài Gòn Co-op.
Từ lời khai trên, Công an tp Hcm xác định Bắc và Hồng là người có liên quan.
Bắc thừa nhận đã cung cấp thông tin điều tra cho bà Hồng, hai người sống chung như vợ chồng.
Bà Hồng biết Bắc đang tham gia tổ án của Công an tp Hcm xác minh những sai phạm của ông Diệp Dũng.
Tại Sài Gòn Co op nên chủ động liên hệ ông Dũng để cung cấp thông tin.
Mục đích là muốn ông Dũng cung cấp hàng giá rẻ để tiện cho việc kinh doanh.

Trong tài liệu mật là kết quả xác minh vụ Sài Gòn Co-op. Trong sáng nay ngày 27 tháng 9, tổ công tác tại phòng chống dịch bệnh trên quốc lộ 22.
Đã phát hiện hàng trăm gói thuốc lá lậu và thuốc lá không có chứng từ hợp lệ.
Được xe tải có mã QR luồng xanh vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, trong quá trình làm nhiệm vụ kiểm soát các phương tiện lưu thông qua chốt kiểm soát.
Trên quốc lộ 22 huyện Củ Chi, trạm cảnh sát giao thông Tây Bắc kiểm tra thực tế ô tô.
Tải biển số 70K 1880 do tài xế Trần Khắc Khanh.
sinh năm 1980 điều khiển theo hướng từ Tây Ninh về tp hcm.
Thì phát hiện thuốc lá được ngụy trang cùng với các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu.
Tan vật gồm 750 bao thuốc lá.
Thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp lệ.
Tổ công tác đã bàn giao phương tiện tăng vật cho đội cảnh sát kinh tế công an huyện Củ Chi xử lý theo quy định.
Trước đó, lực lượng tại các chốt kiểm dịch của thành phố Hồ Chí Minh cũng đã phát hiện bắt giữ hàng chục vụ việc.
Xe tải lợi dụng cấp mã luồng xanh để chở hàng cấm.